Hôm nay, hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 bước vào ngày làm việc thứ hai.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường thảo luận về tình hình kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2023, kế hoạch năm 2024, kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm 2024 đến 2026.
Và lộ trình thực hiện chế độ tiền lương mới.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, thay mặt Bộ Chính trị điều hành thảo luận.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về đề án tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chuyển sang một thông tin khác, hướng tới kỷ niệm 62 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm chúc mừng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 nói riêng. Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, cùng lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị nghiệp vụ.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2 với nhiệm vụ thực hiện công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các vụ cháy nổ, tai nạn sự cố trên địa bàn các quận, huyện. Cầu.
Giấy, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Đan Phượng. Đây là địa bàn có nhiều khu dân cư với mật độ dân số đông, nhiều nhà cao tầng, khu cụm công nghiệp, làng nghề, tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Kể từ khi được thành lập tháng 8 năm 2018 đến nay, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2 đã tiếp nhận 379 tin báo cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trực tiếp tham gia tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ 286 vụ việc, điều động 600 lượt phương tiện cùng gần 4.000 lượt cán bộ chiến sĩ.
Là một trong những đơn vị tiếp nhận xử lý nhiều tin báo và tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhiều nhất toàn công an thành phố Hà Nội.
Chúc mừng những thành tích chiến công của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung và đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2 nói riêng trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những cố gắng nỗ lực đó đã được nhân dân ghi nhận đánh giá cao, trở thành tượng đài trong lòng nhân dân.
Qua đó minh chứng việc xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy đã được tổ chức và phát triển rộng rãi.
Không những vậy, việc thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ quốc tế với trách nhiệm nhân văn cao cả đã đánh dấu sự trưởng thành lớn mạnh của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, kinh tế xã hội ngày càng phát triển thì nguy cơ cháy nổ càng tiềm ẩn, đã có những vụ cháy thương tâm xảy ra.
Do vậy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cần tập trung thực hiện quyết liệt nội dung kết luận số 02 của Ban Bí thư.
Nghị quyết số 99 của Quốc hội, chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tiếp tục xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy trở thành khí thế lan tỏa đến từng cá nhân, gia đình, khu phố.
Bên cạnh đó, các đơn vị của Bộ, Công an thành phố Hà Nội cần tập trung quan tâm đến lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Từ đào tạo, tập huấn, tinh thông kỹ năng nghiệp vụ đến trang bị phương tiện thiết bị, tiến lên chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Qua đó vừa đảm bảo an toàn cho nhân dân, vừa đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị giao ban công tác kế hoạch.
Tài chính, hậu cần, kỹ thuật Công an Nhân dân quý 3 và 9 tháng đầu năm 2023.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương đã thảo luận.
Làm rõ tình hình kết quả công tác kế hoạch tài chính hậu cần kỹ thuật trong quý 3 và 9 tháng đầu năm 2023.
Nêu ra những khó khăn vướng mắc trong thực hiện nhiệm vụ.
Đồng thời đề ra các giải pháp nhằm đẩy nhanh tiến độ hoàn thành chương trình công tác năm 2023.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận những kết quả mà các đơn vị khối hậu cần kỹ thuật.
và các bệnh viện hạng một Bộ Công an đạt được trong quý 3 và 9 tháng đầu năm 2023.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện từ nay đến cuối năm.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị các đơn vị rà soát lại chương trình kế hoạch và chỉ đạo của Bộ.
Về nhiệm vụ công tác năm 2023, tập trung quyết liệt hoàn thành chỉ tiêu nhiệm vụ.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai thực hiện các dự án về xây dựng và mua sắm.
Hoàn thiện giải ngân vốn đầu tư, kinh phí năm 2023.
Đối với các dự án trọng điểm, các đơn vị tiếp tục nêu cao trách nhiệm.
Nỗ lực cố gắng để hoàn thành công trình đúng hạn định theo yêu cầu.
Giải quyết rứt điểm các dự án tồn đọng.
Đồng thời rà soát công việc để chuẩn bị cho kế hoạch đầu tư năm 2024.
Tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính trên các mặt công tác.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, quản lý đào tạo bồi dưỡng.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Và kỷ niệm 35 năm thành lập báo Đại biểu Nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tới dự.
Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Cách đây 35 năm, ngày 5 tháng 10 năm 1988.
Tập san thông tin Quốc hội được đổi tên thành tập san người đại biểu nhân dân.
Trở thành cơ quan ngôn luận của hệ thống cơ quan dân cử cả nước.
Là một trong 12 cơ quan báo chí chính trị chủ lực của quốc gia.
Với những bước phát triển mới.
Từng bước in dấu ấn của một tờ báo sang trọng, trí tuệ và gần gũi.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đánh giá cao, chúc mừng các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, biên tập viên.
Người lao động của báo đã liên tục kế thừa, phát huy, hoàn thành tốt sứ mệnh vẻ vang.
Là tiếng nói của Quốc hội, diễn đàn của đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân và cử tri.
Trong thời gian tới, Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị báo cần tiếp tục đổi mới tư duy.
Tầm nhìn, cụ thể hóa bằng các chương trình, kế hoạch tuyên truyền cụ thể.
Chủ động thực hiện hiệu quả vai trò tờ báo của Quốc hội.
Góp phần tích cực vào việc thực hiện các quyết sách của Quốc hội và của Hội đồng Nhân dân.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã trao huân chương lao động hạng nhất.
Cho tập thể báo Đại biểu Nhân dân.
Hưởng ứng ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy, hôm nay thành phố Hải Phòng và tỉnh Hưng Yên.
Đã tổ chức hội thao kỹ thuật an toàn phòng cháy chữa cháy năm.
2023. Tham gia tranh tài hội thao kỹ thuật chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ tỉnh Hưng Yên năm nay có 39 đội thi, chia thành 4 khối.
Khối lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở, khối liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Khối lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành, khối lực lượng dân phòng.
Các đội tham gia hội thao trải qua hai phần thi gồm chạy 100 m chữa cháy phối hợp cứu người.
Di chuyển tài sản trong đám cháy và chạy tiếp sức 4 x 100 m vượt chướng ngại vật.
Chữa cháy, cứu người, cứu tài sản.
Kết thúc hội thao, ban tổ chức đã trao các giải nhất, nhì, ba khuyến khích của từng nội dung thi đấu.
Cho những đội tuyển đạt thành tích cao.
Tại hội thao kỹ thuật an toàn phòng cháy chữa cháy năm 2023.
Được tổ chức tại trụ sở công ty sơ sợi dầu khí.
Cụm cơ quan doanh nghiệp an toàn phòng cháy chữa cháy, khu kinh tế Đình Vũ, thành phố Hải Phòng.
Gần 200 vận động viên của 36 doanh nghiệp trong cụm đã tham gia với nhiều nội dung thi.
Thông qua hội thao, cán bộ, công nhân viên.
Người lao động tại các doanh nghiệp trong cụm tiếp tục rèn luyện.
Nâng cao thể lực, nghiệp vụ, kỹ năng chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Duy trì khả năng tự tổ chức chữa cháy của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Đồng thời là dịp để các doanh nghiệp trong cụm trao đổi kinh nghiệm.
Tự khắc phục, hoàn thiện những tồn tại trong công tác phòng cháy chữa cháy tại doanh nghiệp.
Cháy có thể xảy ra ở bất cứ đâu và bất cứ thời điểm nào.
Việc phát hiện, chữa cháy có thành công hay không phụ thuộc rất lớn vào lực lượng cơ sở tại chỗ.
Vì vậy, thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát huy vai trò tích cực của quần chúng nhân dân.
Cho việc tham gia chữa cháy.
Việc xây dựng lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ sẽ góp phần nâng cao nhận thức của người dân.
Và thực hiện hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Hàng năm, mặc dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an từ tỉnh đến cơ sở.
Đều đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cảnh báo về các nguy cơ có thể xảy ra cháy nổ.
Thế nhưng ý thức của người dân về phòng cháy chữa cháy vẫn rất chủ quan.
Việc trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy như bình chữa cháy.
Lắp đặt thiết bị báo cháy trong nhiều gia đình, kể cả nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cũng chưa được chú trọng và quan tâm đúng mức.
Điển hình như qua kiểm tra, nhiều tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi không trang bị bình chữa cháy. Quá trình đi biển rồi để rồi nó lâu, rồi nó gãy cái cò, rồi nhiều cái mình cũng phải đem mình bỏ. À, nó chết là em mình dục chứ. Chứ còn nó để làm gì đâu, để nó chết nó đất chân xuống ghe mà, đất xuống ghe cọc gì đây chứ đâu mà nó chết nó rỉ ra nè.
Theo thống kê, hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có 160 chợ, siêu thị, trung tâm thương mại đã đi vào hoạt động.
Đây là nơi tập trung nhiều loại hàng hóa tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Mặc dù vậy, công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trên lĩnh vực này không phải lúc nào cũng được quan tâm.
Nhiều cơ sở do chỉ chú trọng đến lợi nhuận mà bất chấp những nguy hiểm tiềm ẩn về cháy nổ có thể xảy ra.
Bất cứ lúc nào.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã phối hợp tham mưu cho cấp ủy chính quyền cơ sở.
Xây dựng các mô hình tự quản về phòng cháy chữa cháy.
Ký cam kết bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ quan, doanh nghiệp, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Đồng thời tổ chức các lớp tập huấn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và tổ chức thực tập các phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho lực lượng dân phòng và phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Thông qua đó đã góp phần nâng cao nhận thức, kỹ năng sử dụng các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Cũng như khả năng hiệp đồng tác chiến, chỉ huy, điều hành của cấp ủy, chính quyền và lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Là nhà có bình chữa cháy. Đối với các hộ gia đình phải có một người am hiểu về phòng cháy chữa cháy. Vấn đề thứ hai là hoàn thành 100% các tổ liên gia trên địa bàn tỉnh. Phòng cháy chữa cháy là một trong những nhiệm vụ quan trọng của mỗi cơ quan, tổ chức, hộ gia đình và cá nhân.
Nhằm bảo vệ tính mạng, sức khỏe con người, tài sản của nhà nước và nhân dân, góp phần bảo đảm trật tự an toàn.